Sáng ngày 30 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hồ Chí Minh, Cục Chính trị Quân khu 7, Bảo tàng Mỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Quân khu 7 tổ chức tọa đàm đánh giá các tác phẩm mỹ thuật về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng giai đoạn
Tại buổi tọa đàm, nhiều tác giả bày tỏ mong muốn được điều kiện để tiếp cận, tìm hiểu về người lính hôm nay, qua đó có thể khắc họa sâu hơn chân dung người lính Cụ Hồ, các hoạt động của bộ đội ta trên tất cả các lĩnh vực công tác, trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Từ năm 1991 đến nay, cứ 5 năm một lần, Tổng cục Chính trị tổ chức cuộc vận động sáng tác mỹ thuật về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Bảo tàng Lịch sử Quân đội Việt Nam được giao nhiệm vụ thường trực tổ chức thực hiện cuộc vận động sáng tác này trong cả nước và chọn ra những tác phẩm có giá trị cao, trưng bày triển lãm, giới thiệu đến công chúng.